Đầu tư công có vai trò quan trọng đối với phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm an ninh quốc phòng của Việt Nam.
Và là đòn bẩy đối với một số ngành và vùng trọng điểm.
Tính cả nguồn vốn năm 2019 chuyển sang thì tổng vốn đầu tư công nguồn ngân sách nhà nước.
Được phép thực hiện năm 2020 là gần 700.000 tỷ đồng, cao gấp hơn hai lần kế hoạch vốn năm 2020.
Và điều này càng cho thấy nhiệm vụ giải ngân vốn đầu tư công năm 2020 là hết sức nặng nề.
Theo số liệu của Tổng cục Thống kê, năm 2016, tổng số vốn đầu tư công giải ngân được là hơn 145.000 tỷ đồng.
Đạt 89,1% kế hoạch.
Năm 2017, giải ngân được gần 134,4 nghìn tỷ đồng, đạt 82% kế hoạch.
Năm 2018, số vốn được giải ngân là hơn 230.000 tỷ đồng, đạt khoảng 76% kế hoạch.
Năm 2019, số vốn giải ngân được là 270.000 tỷ đồng, đạt 62,94% kế hoạch.
mặc dù tổng mức đầu tư công nguồn ngân sách nhà nước đã phép thực hiện năm hai nghìn hai mươi
toàn xã hội trong giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn mười chín liên tục tăng và duy trì ở mức cao
Tuy nhiên, tỷ lệ giải ngân đầu tư công không đạt kế hoạch, thậm chí còn có xu hướng giảm.
Trong lĩnh vực giao thông, tình trạng chậm giải ngân vốn đầu tư công đang diễn ra ngày càng phổ biến.
Đơn cử như 11 dự án cao tốc Bắc Nam đến hết quý 1 năm 2020 mới giải ngân được 416 tỷ đồng.
Chỉ đạt vỏn vẹn 4,3% so với gần 9.600 tỷ đồng vốn kế hoạch năm hai nghìn hai mươi.
Năm 2019, tỷ lệ giải ngân các dự án hạ tầng của Bộ Giao thông Vận tải cũng chỉ đạt 88% kế hoạch được giao. Chúng tôi đề nghị là tập trung tháo gỡ ngay các thủ tục phiền hà, cản trở để đẩy mạnh đầu tư công, sử dụng hết được cái khoản đầu tư này để có thể tạo ra thị trường, để có thể tạo việc làm, để có thể tạo nền tảng và điểm kích hoạt cộng hưởng với cái đầu tư tư nhân, với đầu tư FDI và với đầu tư đối.
Thực tế vấn đề đầu tư công hiện nay vẫn còn nhiều tồn tại hạn chế như đầu tư từ ngân sách nhà nước còn dàn trải.
Hiệu quả đầu tư một số công trình hạ tầng chưa cao, cơ cấu đầu tư từ khu vực nhà nước hiện nay còn nhiều hạn chế.
Tình trạng kéo dài tiến độ của các dự án còn phổ biến, thậm chí có dự án chậm so với tiến độ hàng chục năm làm gia tăng chi phí đầu tư.
Trong bối cảnh đó, việc xây dựng và triển khai luật đầu tư công theo hướng sửa đổi bổ sung cho phù hợp với tình hình thực tiễn.
Trong giai đoạn mới là cần thiết và đóng vai trò quan trọng, giúp nguồn vốn đầu tư công sẽ được sử dụng một cách có hiệu quả nhất.
Như hạn chế trong kết nối giữa vùng sản xuất hàng hóa với cơ sở hạ tầng cảng biển, sân bay, đường cao tốc.